Tại nước ta nói chung và tỉnh Đồng Nai nói riêng, nơi có tổng đàn lợn nhiều nhất của cả nước với hơn 2,2 triệu con.
Mặc dù chưa ghi nhận có bệnh dịch tả lợn châu Phi, thế nhưng hiện nay việc chưa có vaccine và thuốc điều trị đặc hiệu.
Cũng khiến cho người chăn nuôi vô cùng lo lắng.
Do đó, giải pháp phòng bệnh đang được các cơ quan chức năng Đồng Nai chủ động thực hiện.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Trước thông tin bệnh dịch tả lợn châu Phi bùng phát mạnh tại Trung Quốc và có nguy cơ sẽ xâm nhiễm vào Việt Nam.
Khiến ông Nguyễn Đăng Nhạn rất lo lắng.
Lứa lợn nhà ông 50 con đang nuôi còn 3 tháng nữa mới xuất chuồng được nên ông rất lo về thông tin dịch bệnh. Dịch tả châu Phi ở Trung Quốc thì nói chung tôi là người nông dân chăn.
Theo thông tin từ các ngành chức năng, bệnh dịch tả lợn châu Phi chưa có vaccine đặc hiệu điều trị.
Tốc độ lây lan nhanh và tỷ lệ chết đối với lợn mắc bệnh lên đến 100%.
Hơn nữa, lợn từ khi mắc bệnh đến khi chết thời gian rất ngắn.
Nên người chăn nuôi vẫn còn lúng túng và thiếu kinh nghiệm trong đối phó dịch bệnh này.
Nông dân cũng rất là lo chứ giờ sợ lắm, tại vì chăn nuôi mà được cái bầy heo này rất là khó khăn. Bây giờ dịch Trung Quốc nếu mà mình không kiểm soát tốt nó tràn sang Việt Nam thì cũng rất là lo. Thì đề nghị là các cơ quan chức năng là sao kiểm soát được cái không cho nhập khẩu.
Thịt của Trung Quốc sang Việt Nam nữa thì cái dịch bệnh đó tôi nghĩ là nó sẽ không có. Đồng Nai có tổng đàn lợn hơn 2,2 triệu con. Trước tình trạng dịch tả lợn châu Phi diễn ra phức tạp và có khả năng ảnh hưởng đến nước ta.
Các ngành chức năng tỉnh Đồng Nai đang đẩy mạnh công tác tuyên.
Truyền, hướng dẫn bà con cách phòng dịch cho đàn lợn. Hệ thống ngành thú y phải phối hợp với các địa phương để tăng cường cái giám sát dịch tễ, để nếu mà có những cái trường hợp mà dịch bệnh xuất hiện có yếu tố bất thường thì phải lấy mẫu để mà gửi cơ quan của Cục Thú y để xác định căn bệnh, để có biện pháp chủ động bao vây khống chế không để dịch bệnh lây lan. Cái thứ hai nữa thì sở cũng đã chỉ đạo là triển khai cái tiêm phòng đợt 1.
Trong đó tiêm phòng các cái bệnh truyền nhiễm bắt buộc cho cái thí dụ như bệnh cúm gia cầm.
Và một số bệnh truyền nhiễm quan trọng trên đàn heo, rồi triển khai cái đợt tổng vệ sinh sát trùng.
Để chủ động phòng dịch tả lợn châu Phi và các dịch bệnh khác.
Trong thời gian tới, các ngành chức năng tỉnh Đồng Nai sẽ tập trung hỗ trợ.
Đối với người nuôi nhỏ lẻ trong công tác phòng chống dịch.